Thời gian đến thăm hỏi học sinh, ông cũng nhờ giáo viên chủ nhiệm tới thăm hỏi, theo dõi và động viên gia đình sớm cho bé đi học trở lại. Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Củ Chi cho biết, đơn vị đã nắm được sự việc này và đã chỉ đạo cho phòng giáo dục phối hợp với phòng nội vụ xác minh, sớm có báo cáo bằng văn bản cho Thường vụ Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi. Nhắc đến những lùm xùm trong trường học thời gian gần đây, hẳn là quý vị khán giả chưa thể quên vụ việc thầy giáo ở trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, Thạch Thất.
Có hành vi bóc cằm, xưng mày tao, thậm chí nói học sinh là con chó.
Vào khoảng đầu tháng 10 năm 2023 gây phẫn nộ dư luận.
Đứng trước hành vi phi giáo dục như vậy, hiệu trưởng trường học đã lên tiếng về vụ việc.
Theo thầy hiệu trưởng, đó là loại ngôn ngữ đầu đường xó chợ, không thể tồn tại trong môi trường giáo dục.
Hiệu trưởng lên tiếng hành vi thầy giáo gọi học sinh là con chó.
Tối ngày 1 tháng 10, trên mạng xã hội lan truyền một đoạn clip dài khoảng hơn 20 giây, được chia sẻ trên mạng.
Thầy giáo đứng trên bục giảng, bóp cằm, chỉ tay vào mặt và liên tiếp mắng chửi nam sinh.
Với ngôn ngữ xúc phạm, trợ búa, thậm chí xưng mày tao và còn chửi học sinh là con chó.
Ngay khi clip được đăng tải đã thu về rất nhiều lời chỉ trích về hành vi, ngôn từ mà người thầy giáo giao tiếp với học sinh.
Người giáo viên này sử dụng ngôn ngữ thô bạo, chợ búa, thậm chí nói mày tao.
Thầy giáo mắng chửi vì học sinh làm bài đúng nhưng lại chữa thành sai.
Nhiều người bày tỏ lo ngại về vấn đề văn hóa ứng xử học đường.
Sáng ngày 2 tháng 10, một đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thạch Thất cho biết.
Vụ việc trên xảy ra vào ngày 29 tháng 9 tại trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, trường tư thục.
Ở huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Thầy giáo trong đoạn clip là NTT, giáo viên tiếng Anh của trường.
Sự việc xảy ra tại một lớp học của khối 10.
Ông Phùng Đức Ánh, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, huyện Thạch Thất, Hà Nội xác nhận.
Sự việc này xảy ra tại trường.
Được biết, thầy giáo trong đoạn clip công tác tại trường từ năm 2021.
Ngay sau khi nhận được thông tin, nhà trường đã triệu tập thầy giáo trong clip.
giáo viên chủ nhiệm và mời phụ huynh đến trường họp khẩn.
Đồng thời phối hợp với công an để xác minh làm rõ vụ việc theo đúng quy định.
Trong sáng ngày 2 tháng 10, nhà trường tiếp tục có buổi làm việc với giáo viên bộ môn, học sinh và phụ huynh học sinh. Thầy Ánh cho hay, sáng nay chúng tôi đã làm việc thì thầy giáo đã nhận lỗi sai về mình và xin lỗi học sinh, xin lỗi phụ huynh học sinh.
Học sinh thì cũng nhận lỗi, đó là khi nói xưng hô với thầy giáo, trao đổi với thầy giáo thì câu từ cũng chưa có đầy đủ chủ ngữ vị ngữ, gây ra sự bực tức trong thầy. Phụ huynh học sinh chấp thuận lời xin.
Nói về hành vi của người giáo viên này, thầy hiệu trưởng bày tỏ những lo ngại của mình đối với môi trường mô phạm.
Cách ứng xử giữa giáo viên và học sinh.
Ông Ánh bày tỏ sau sự việc, khó có thể tưởng tượng được một người thầy.
lại có thể dùng từ ngữ thô lỗ như vậy để nói với học trò.
Loại ngôn ngữ đầu đường xó chợ không thể tồn tại trong môi trường giáo dục.
Em học sinh bị thầy mắng chửi là con chó, bị xúc phạm, bị tổn thương.
Không chỉ ngay trước lớp học, trước mặt thầy giáo mà còn ám ảnh lâu dài.
Ai cũng có nhân phẩm, cho dù là các em học sinh ở lứa tuổi thiếu niên.
Các em phải được tôn trọng, phải được đối xử với tư cách là con người có phẩm giá.
Đó là quyền được hiến định, là quyền cơ bản của con người.
Chưa kể khi đến lớp học, trong nhà trường.
Học sinh được đón nhận và chăm sóc trong tình yêu thương của thầy cô.
Được dạy dỗ bằng những lời nói và hành động có văn hóa.
Chính người thầy là mẫu mực cho tình thương, trách nhiệm và giáo dục về văn hóa văn minh.
Ông Phùng Đức Ánh, hiệu trưởng của trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú cho rằng.
Hành động của thầy giáo là xúc phạm học sinh, lời nói thiếu chuẩn mực, thiếu văn hóa.
Quan điểm của nhà trường là không dung túng và sẽ xử lý nghiêm những sai phạm.
Ủng hộ quan điểm của thầy hiệu trưởng, cơ quan điều tra phải làm rõ hành vi vi phạm của thầy giáo.
Sỉ nhục học sinh, nếu đủ căn cứ thì khởi tố hình sự về tội làm nhục người khác.
Thầy giáo chửi học sinh là con chó có hành vi xúc phạm nhân phẩm người khác hay không.
Hãy chờ cơ quan chức năng làm rõ.
Nhưng rõ ràng với những gì mà người thầy này ứng xử với học trò.
Có thể khẳng định ông không xứng đáng làm thầy và không thể làm việc trong môi trường giáo dục.
Hiệu trưởng trường học cho biết, trước mắt nhà trường tạm dừng đứng lớp đối với giáo viên bộ môn trong clip từ hôm nay.
Và bố trí giáo viên khác dạy thay.
Khi nào có kết luận của cơ quan chức năng.
Nhà trường sẽ có quyết định xử lý chính thức theo đúng quy định của ngành, của pháp luật.
Hiện nhà trường đã phối hợp với giáo viên chủ nhiệm các lớp.
Thông báo rõ về vụ việc tới học sinh, phụ huynh để các em ổn định tâm lý.
Trong buổi sinh hoạt dưới cờ, nhà trường sẽ thông báo cũng như tuyên truyền.
Để các học sinh ổn định tâm lý, yên tâm học tập.
Ông Ánh nói, chúng tôi tạm đình chỉ công tác của thầy Tê trong một tuần.
Để chờ cơ quan công an điều tra làm rõ sự việc.
Cũng theo hiệu trưởng, thầy Tê là giáo viên vững về chuyên môn.
Và trước đây chưa từng vi phạm quy định hay kỷ luật.
Tuy nhiên, thầy giáo có nhược điểm là khá nóng tính và hiệu trưởng đã trực tiếp trao đổi nhắc nhở.
Đại diện lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng cho biết.
Tinh thần chỉ đạo của sở là xử lý nghiêm khắc với sai phạm.
Tuyệt đối không bao che, nể nang với các hành vi không chuẩn mực của nghề.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu nhà trường tăng cường công tác quản lý.
Xây dựng văn hóa học đường, phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường, gia đình.
Kịp thời nắm bắt công tác tư tưởng, các hoạt động trong nhà trường.
Các trường không để xảy ra các vụ việc làm ảnh hưởng tới uy tín.
Công tác giáo dục của trường học cũng như ngành giáo dục.
Hiện nhà trường đã phối hợp với giáo viên chủ nhiệm các lớp.
Thông báo rõ về vụ việc tới học sinh, phụ huynh để các em ổn định tâm lý.
Đồng thời đưa ra hướng giải quyết phù hợp với thầy giáo trong vụ việc.
Thưa quý vị, thời gian qua xảy ra hàng loạt những vụ việc.
Thầy cô giáo có hành vi không đúng mực với học sinh và tư cách của người giáo viên.
Khiến không ít những ý kiến trái chiều đưa ra.
Để có thể giáo dục tốt, đôi khi cũng cần phải có những biện pháp răn đe.
Cứng rắn bên cạnh sự mềm mỏng.
Tuy nhiên, những hành động thô bạo của nhiều giáo viên thời gian qua.
Có thật sự là kỷ luật hay đó là sự tác động nặng nề lên tâm lý gây tổn thương cho các em học sinh?
Giáo viên xúc phạm, hành hung học sinh có phải yêu cho roi cho vọt?
Trước đó, đoạn clip ghi lại cảnh cô giáo có hành động túm cổ áo.
Kéo nữ sinh từ hành lang vào lớp học.
Sự việc xảy ra tại trường Trung học phổ thông Đa Phúc, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Gây phẫn nộ trong dư luận.
Nhiều người bày tỏ thái độ không thể chấp nhận được với hành vi côn đồ của cô giáo.
Chỉ vì nguyên nhân xuất phát từ việc học sinh được giao nhiệm vụ đặt bánh sinh nhật.
Xong em này không làm theo sự thống nhất với cô giáo chủ nhiệm.
Chưa lắng xuống, thầy giáo ở trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú Thạch Thất.
Lại có hành động và ngôn từ thiếu sự chuẩn mực trong môi trường mô phạm.
Thầy giáo mắng nhiếc, xưng hô với học sinh là mày tao và gọi học sinh là con chó.
Cùng thời điểm, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Một cô giáo ở trường tiểu học Hải Hòa đã dùng roi tre tác động học sinh.
Vì học trò không làm bài tập dù đã nhắc nhở nhiều lần.
Ngày 2 tháng 10, bà Lê Thị Quý, hiệu trưởng của trường tiểu học Hải Hòa xác nhận.
Có sự việc một học sinh lớp 4 của trường bị cô giáo dùng roi tre tác động.
Theo bà Quý, sự việc xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 9 tại lớp 4B.
Khi cô giáo LH đứng lớp đã có hành động dùng roi tre tác động mạnh nhiều lần vào lưng một nam sinh.
Cũng theo hiệu trưởng trường tiểu học Hải Hòa, sau khi sự việc xảy ra.
Lãnh đạo nhà trường đã cùng cô Hát đến nhà học sinh để xin lỗi.
Tuy nhiên, do còn bức xúc nên phụ huynh của em đã đăng tải sự việc lên mạng xã hội Facebook.
Có lẽ mỗi một người thầy cô giáo, ai cũng mong muốn học trò của mình ngoan ngoãn.
Giữ được kỷ luật và kỷ cương lớp học.
Vậy nhưng hành động, hành vi và lời nói của các thầy cô đã đi quá giới hạn của sự dạy dỗ.
Từ những sự việc trên, giáo sư tiến sĩ khoa học, nhà giáo nhân dân Nguyễn Mộng Bành.
Đã bày tỏ suy nghĩ của mình về các vụ việc vừa qua.
Ông cho rằng kỷ luật không đồng nghĩa với việc sử dụng hành vi thô bạo, nhất là trong trường học.
Giáo sư chia sẻ, sự bức xúc bột phát, không kiềm chế được của giáo viên dẫn tới những hành động thô bạo với học trò.
Đây là những hình ảnh phản mô phạm.
Những vụ việc như trên không những để lại đau đớn về cơ thể mà còn để lại những tổn thương về mặt tinh thần cho học sinh.
Theo giáo sư Nguyễn Mậu Bành, giáo viên có nhiều cách để kỷ luật học sinh.
Nhưng khó có thể chấp nhận cách sử dụng hành vi đánh đập, lăng mạ các em.
Thay vào đó, các thầy cô giáo có thể giáo dục các em bằng khuyên răn.
Phối hợp với gia đình học sinh giáo dục, ngăn chặn những hành vi không chuẩn mực của con em mình.
Ông cũng chỉ ra ba dạng bắt nạt học đường hiện nay cần phải được lên án mạnh mẽ.
Đó là học sinh gây gổ, xô xát tung clip lên mạng, giáo viên có hành vi thô bạo với học trò.
Phụ huynh học sinh có hành vi thô bạo với giáo viên.
Cùng sự vào cuộc của cơ quan công an, giáo sư Nguyễn Mậu Bành cho rằng.
Ngành giáo dục cần phải có biện pháp nghiêm khắc giáo dục tư tưởng cho giáo viên.
Học sinh để ngăn chặn những hành vi bạo lực học đường có thể xảy ra.
Mặt khác, giáo sư Nguyễn Mậu Bành bày tỏ mong muốn các cơ quan thông tấn báo chí.
Không chỉ dừng lại ở đưa tin phản ánh mà góp tiếng nói phê phán.
Lên án những hành vi không đúng chuẩn mực trong học đường.
Từ những vụ việc giáo viên hành hung học sinh vừa qua đã khiến môi trường giáo dục trở nên lệch lạc.
Và đi trái với hình ảnh của một nhà giáo.
Những vấn đề liên quan cần được cơ quan chức năng giải quyết nhanh chóng.
Chấn chỉnh suy nghĩ và hành vi của những người giáo viên có hành vi không đúng chuẩn mực.
Một môi trường giáo dục tốt mới có thể giúp cho các em học tập, trau dồi kiến thức vững vàng.
Tuyệt đối không bao che, nể nang với các giáo viên có hành vi không chuẩn mực của nghề.
Tất cả những thông tin mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.